Từ đầu năm cho đến nay, Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận và xử lý hơn 40.000 tờ khai của doanh nghiệp làm thủ tục.
Càng gần đến cuối năm, lượng hàng hóa thông quan sẽ càng nhiều hơn.
Do vậy, công tác đơn giản hóa thủ tục hành chính đang được Hải quan Quảng Ninh nỗ lực triển khai, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Trong năm 2019, trạm kiểm định di động thường trực đã được Hải quan tỉnh Quảng Ninh đặt tại cảng Cái Lân.
Để kịp thời tiếp nhận xử lý các mẫu, sớm đưa ra kết quả kiểm định, góp phần rút ngắn thời gian thông quan để giải phóng hàng hóa cho doanh nghiệp.
Với kết quả chính xác trong thời gian chưa đến một ngày.
Tại các cửa khẩu cảng biển và đường bộ của Quảng Ninh đang hình thành các đơn vị kinh doanh dịch vụ logistics.
Với 24 đại lý khai báo làm thủ tục hải quan, 18 kho ngoại quan, trên 30 doanh nghiệp tham gia dịch vụ xếp dỡ hàng hóa.
Đây là điều kiện thuận lợi hỗ trợ doanh nghiệp trong thực hiện khai báo làm thủ tục hải quan, giao nhận và vận chuyển hàng hóa. Phải nói là chúng tôi có rất là nhiều thuận lợi từ khi triển khai đầu tiên là hệ thống khai báo điện tử e-custom.
Và sau đấy thì bây giờ sẽ là triển khai cái hệ thống quản lý và giám sát hải quan tự động. Thì cái hệ thống này theo chúng tôi được biết sẽ kết nối cùng với hệ thống chia sẻ dữ liệu 24/7 của hải quan. Và như vậy thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian trong việc khai báo và cũng như là các cái việc thông quan hàng hóa của doanh nghiệp qua cảng.
Tất cả các thủ tục hành chính, tiếp nhận hồ sơ, tờ khai và thông quan hàng hóa đều thực hiện trên hệ thống điện tử.
Kể cả nộp thuế, nộp phí cũng đều thực hiện qua hệ thống điện tử, rất thuận lợi cho người khai hải quan.
Từ nay đến cuối năm, Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh tiếp tục ưu tiên giải quyết thủ tục hải quan.
Đối với các lô hàng máy móc, thiết bị phức tạp, bảo đảm thực hiện đúng quy trình.
Kịp thời kiến nghị với các cơ quan trong việc hỗ trợ thực hiện thủ tục.
Kiểm tra chuyên ngành, rút ngắn thời gian kiểm tra hoặc đề xuất tiếp tục cắt giảm những mặt hàng không cần thiết.